Tháng 12 tại di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra lễ phát động cuộc thi.
Ký họa Văn Miếu Quốc Tử Giám. Sự kiện nhằm hưởng ứng việc thực hiện các cam kết của thành phố Hà Nội.
Tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Cuộc thi ký họa Văn Miếu Quốc Tử Giám là cơ hội để các bạn sinh viên cùng nhau sáng tạo tranh tài.
Qua các tác phẩm ký họa về các công trình kiến trúc, hiện vật, cảnh quan của di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Góp phần phục vụ công tác bảo tồn và phát huy các giá trị của di sản. Ký họa là một lĩnh vực mà cái sự sáng tạo cũng rất là hết sức là mạnh mẽ, thu hút cái sự quan tâm tham gia của xã hội, của cộng đồng, đặc biệt là các bạn trẻ đối với tình yêu, đối với di sản, và thông qua đó để cùng.
Chung tay giữ gìn những cái giá trị mà tốt đẹp của cha ông ta để lại. Cuộc thi diễn ra từ ngày 3 tháng 12 đến ngày 31 tháng.
Dành cho đối tượng là các sinh viên thuộc trường đào tạo ngành kiến.
Trúc mỹ thuật tại Hà Nội, mà nòng cốt là trường Đại học Xây dựng Hà Nội.
Đại học Kiến trúc Hà Nội, Viện Đại học Mở Hà Nội, Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
kết quả trao giải và trưng bày các tác phẩm dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày mười bốn một hai nghìn hai mươi một